Ngày 2 tháng 10, đoàn đại biểu Việt Nam do Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Phạm Công Tạc dẫn đầu.
Đã tham dự kỳ họp lần thứ 49 của Đại hội đồng Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới tại Geneva, Thụy Sĩ.
Trong phiên họp đầu tiên, đại diện của 191 quốc gia thành viên đã nhất trí bầu Đại sứ Dương Chí Dũng.
Trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam, giữ chức vụ Chủ tịch Đại hội đồng nhiệm kỳ 2000.
Đại sứ Dương Chí Dũng trúng cử Chủ tịch WIPO với sự ủng hộ tuyệt đối của 191 quốc gia thành viên.
Cho thấy sự tin cậy và ủng hộ của các nước này với Việt Nam.
Đại sứ Dương Chí Dũng nhấn mạnh, việc Việt Nam ứng cử và trúng cử Chủ tịch WIPO.
Nhằm tiếp tục thực hiện tích cực và chủ động chủ trương tăng cường, thúc đẩy chính sách đối ngoại đa phương của quốc gia.
Để Việt Nam không chỉ là thành viên tham gia có trách nhiệm mà còn là thành viên chủ động.
Có những đóng góp tích cực.
Và thiết thực vào các hoạt động cụ thể cũng như trong xây dựng chính sách.
Các quy định và luật chơi tại các tổ chức và diễn đàn đa phương.
Chủ tịch Đại hội đồng sẽ điều khiển các kỳ họp Đại hội đồng WIPO hàng năm trong nhiệm kỳ được bầu.
Theo đó, dẫn dắt, định hướng thảo luận, quyết định việc biểu quyết các vấn đề và công bố các quyết định.
Trong trường hợp cần thiết, Chủ tịch Đại hội đồng sẽ tổ chức các cuộc tham vấn với đại diện các nhóm khu vực.
Đại diện các nước thành viên của các nhóm khu vực để thảo luận, tìm giải pháp cho các vấn đề quan trọng.
Còn nhiều vướng mắc chưa được giải quyết trong khuôn khổ WIPO.
Sẽ có nhiều vấn đề mà tổ chức sở hữu trí tuệ sẽ phải giải quyết.
Và trong đó thì là đặc biệt là những cái công việc về xây dựng và đàm phán.
Xây dựng các cái hiệp định để quản lý các cái biển và các lĩnh vực.
Cũng như là các cái công việc khác đòi hỏi là cái sự nỗ lực của đại sứ, của chủ tịch đại hội đồng.
Và đặc biệt là đòi hỏi cái sự thống nhất cũng như là cái tinh thần đồng thuận.
Và đặc biệt là cái trí tuệ của toàn thể các nước thành viên.
Lần này Đại sứ Dương Chí Dũng được bầu làm Chủ tịch Đại hội đồng.
Cũng là người đại diện cho khu vực châu Á.
Thái Bình Dương, một cái khu vực phát triển kinh tế rất năng động.
Thì thay mặt cho đoàn Việt Nam, chúng tôi nhiệt liệt chúc mừng cho Đại sứ Dương Chí Dũng.
Đây thể hiện cái năng lực làm việc, khả năng của nhà ngoại giao chuyên nghiệp Dương Chí Dũng.
Ngoài ra, đây cũng thể hiện gì? Việt Nam chúng ta đã có một vị thế mới trong các tổ chức quốc tế.
Trong quá trình xây dựng và phát triển mối quan hệ hợp tác với WIPO.
Phái đoàn Việt Nam tại Geneva đã thiết lập mối quan hệ hợp tác chặt chẽ và tin cậy với WIPO.
Thực hiện chức năng đầu mối liên hệ trực tiếp với WIPO để xử lý các vấn đề chuyên môn.
Theo yêu cầu và chỉ đạo của các cơ quan chức năng một cách kịp thời và hiệu quả.
Nhằm bảo vệ tối đa lợi ích quốc gia nói chung và các doanh nghiệp Việt Nam nói riêng.